Vào hồi 19 h 20 phút ngày 9 tháng 10, tại ga Lâm Giang, xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã xảy ra sạt lở nghiêm trọng, gây ách tắc tuyến đường sắt Hà Nội Lào Cai.
Vùi lấp một số toa xe và tuyến đường bộ tỉnh lộ.
Tại hiện trường phía nam ga Lâm Giang, một khối lượng đất đá khoảng 20.000 mét khối đã vùi lấp toàn bộ đường ray dài khoảng 100 mét.
Một số toa xe phục vụ phòng chống lũ bão bị vùi lấp. Sức trượt của núi lở đã đẩy bay đường ray tàu hỏa ra phía bờ sông Hồng.
Khối đất đá do núi lở còn làm tuyến đường bộ từ Lâm Giang đi về phía Lào Cai bị vùi lấp hoàn toàn.
Rất may không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi vụ sạt lở xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Văn Yên, công an tỉnh Yên Bái.
Sở Giao thông Vận tải cùng các đơn vị liên quan của ngành đường sắt đã trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Ngành giao thông vận tải đã chỉ đạo đơn vị quản lý huy động thiết bị máy móc với 4 máy xúc và 10 ô tô để khắc phục đảm bảo giao thông trong thời gian nhanh nhất.
Và phối hợp với đường sắt để có cái phương án xử lý, khắc phục và thông xe đảm bảo được an toàn.
Tuy nhiên với cái khối lượng rất lớn thì ngành giao thông vận tải cũng yêu cầu lực lượng đơn vị quản lý đường bộ.
Là tăng thời gian làm thêm ca để cố gắng tập trung lực lượng, thiết bị, máy móc vào để thông xe được cùng với lực lượng của đường sắt để trong cái thời gian sớm nhất.
Theo tính toán ban đầu của cán bộ kỹ thuật Tổng cục Đường sắt Việt Nam, thời gian thông tuyến đường sắt phải mất ít nhất 4 ngày.
Các hành khách đi tuyến đường sắt trên nên chuyển sang đường bộ cao tốc Nội Bài Lào Cai để di chuyển.